theo ISO 27001. Lớp kế tiếp nữa của chúng tôi là các cái dịch vụ hạ tầng công nghệ thông tin như là cho thuê đặt chỗ máy chủ, các dịch vụ về điện toán đám mây, lưu trữ đám mây với khả năng mở rộng không giới hạn và có khả năng kết nối mở với nhiều hệ thống.

những tiện ích mang lại cho chủ thể của đô thị thông minh đó chính là người dân và doanh nghiệp
phục vụ người dân thật sự tốt hơn phục vụ doanh nghiệp tốt hơn để thành phố phát triển
phục vụ người dân thật sự tốt hơn phục vụ doanh nghiệp tốt hơn để thành phố phát triển
Và doanh nghiệp. Phục vụ người dân thực sự tốt hơn, phục vụ doanh nghiệp tốt hơn để thành phố phát triển thì cái cải chính phải được đo lường kết quả tại từng phường xã, quận huyện, từng sở ngành.
Năm nay chính là năm phải đột phá để bước vào năm 2020.
Chọn đột phá này chính là cái cửa nối cho nhà nước và xã hội là người dân doanh nghiệp, để người dân hài lòng, doanh nghiệp có kinh doanh có hiệu quả và cũng hài lòng.
Năm nay là tất cả quận huyện, phường xã, sở ngành phải công khai hóa các cái thủ tục, quy trình hành chính và phấn đấu là gì?
Ít nhất là 30 và lên 40% là ở mức 3, mức 4.
Có thể nói, việc Thành phố Hồ Chí Minh đang quyết tâm xây dựng khu đô thị sáng tạo để trở thành hạt nhân của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0.
Sẽ góp phần thúc đẩy kinh tế của thành phố và toàn vùng kinh tế trọng điểm phía Nam phát triển bền vững.
Góp phần nhân rộng mô hình này trong chiến lược phát triển đô thị chính sách và tầm nhìn phát triển đô thị, không chỉ từ nay đến năm 2030.
Mà còn trong 5 năm tới.
Tiếp theo chương trình như thường lệ là một công nghệ thông minh.
Xin giới thiệu đến quý vị khán giả những công nghệ mới, công nghệ thông minh hướng đến sự tiện ích của người dân và doanh nghiệp.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Em Nguyễn Đăng Tiến Đạt.
Là sinh viên năm thứ ba trường Đại học HUTECH Thành phố Hồ Chí Minh.
Em và các bạn đang thực tập tại trung tâm VJTC.
Tại đây, sinh viên có nhiều robot và công nghệ tiên tiến mà lần đầu mới được tiếp xúc.
Quy mô của trung tâm VJTC có đầy đủ công nghệ tự động hóa để học viên thực hành phù hợp với thực tế mà cách mạng công nghiệp 4.0 đang đặt ra.
Sinh viên của tụi em tới đây học tập được thiết bị trang thiết bị hiện đại, sự hướng dẫn tận tình.
Cũng như là tìm hiểu.
Thêm về những máy móc ở trường không thể nào dạy hết cho tụi em được.
Tụi em học ở trường là nghiêng về lý thuyết, ở đây là nghiêng tụi em được thực hành nhiều hơn.
Giúp cho tụi em có những trải nghiệm tốt cho việc con đường học tập, đồ án và giống như là tương lai làm việc sau này.
Hiện nay, Trung tâm Đào tạo Khu Công nghệ cao có 12 robot, trong đó có 10 robot công nghiệp và nhiều công nghệ tự động hóa hiện đại.
Trong năm 2017, trung tâm.
Đã đào tạo 62 nguồn nhân lực chuyên sâu về tự động hóa và cơ khí.
Trong năm 2018, mục tiêu đặt ra là đào tạo từ 120 đến 150 nguồn nhân lực chuyên sâu về robot tự động công nghiệp.
Sau những cái đợt các bạn tới thực tập thì rõ ràng nhu cầu quá nhiều.
Bởi vì về kinh phí mà để các trường có thể đầu tư được những hệ thống robot công nghiệp như thế này.
Gần như là rất là giới hạn tại các trường.
Ngoài ra, số lượng người có thể vận hành và sử dụng các thiết bị hiện đại, công nghệ hiện đại như thế này.
Tại các trường gần như rất ít.
Những người có thể sử dụng lại được thì họ sẽ chỉ có số lượng ít, mà ngoài ra thì nhu cầu lại quá tăng.
Trung tâm VGTC có nhiệm vụ tư vấn, hỗ trợ cho các doanh nghiệp FDI Nhật Bản và Việt Nam.
Trong quá trình tuyển dụng nguồn nhân lực, hỗ trợ các doanh nghiệp nâng cao chất lượng và năng suất lao động.
Thông qua việc tổ chức đánh giá kỹ năng nghề của người lao động theo các tiêu chuẩn Nhật Bản.
Đồng thời, hỗ trợ khu công nghệ cao, trực tiếp là trung tâm đào tạo khu công nghệ cao.
Hoàn thành sứ mệnh xây dựng và phát triển nguồn nhân lực chất lượng.
Phục vụ cho sự phát triển kinh tế, xã hội của Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và Việt Nam nói chung.
Trung tâm đào tạo sẽ không chỉ đào tạo thuần túy những cái lao động phổ thông.
Mà sẽ là đào tạo những nguồn lao động chất lượng cao, đáp ứng nhu cầu công nghiệp cách mạng của công nghiệp 4.0.
Với những nguồn lao động này thì những lực lượng đi làm ra sẽ là những lực lượng chuyên về chất xám.
Kỹ thuật công nghệ mà có thể tích hợp với những giải pháp hệ thống tự động hóa của các doanh nghiệp.
Với sứ mệnh của trung tâm VJTC là đào tạo và phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Được trang bị đầy đủ kiến thức chuyên môn vững và kỹ năng thực hành tốt.
Nhằm cung cấp nguồn nhân lực cho doanh nghiệp công nghệ cao trong thời đại của cách mạng công nghiệp 4.
Đang diễn ra trên toàn thế giới.
Với tầm nhìn của trung tâm VJTC là phấn đấu trong vòng 5 năm tới.
Trở thành trung tâm đào tạo và huấn luyện về robot, tự động.
Hàng đầu Việt Nam, 5 năm tiếp theo trở thành trung tâm đào tạo và huấn luyện robot hàng đầu khu vực Đông Nam Á.
Thưa quý vị, người dân của một thành phố thông minh sẽ được thụ hưởng các tiện ích như năng lượng chi phí thấp.
Giao thông công cộng tiện lợi, tương tác dễ dàng với chính quyền.
Đó là mục tiêu của đề án xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị thông minh giai đoạn
Tầm nhìn đến năm 2025, hướng đến chủ thể là người dân, một đô thị thông minh vì dân.
Chuyên mục của chúng tôi rất mong sẽ nhận được sự đồng hành của quý vị khán giả.
Những hiến kế của người dân và doanh nghiệp về giải pháp xây dựng đô thị thông minh.
Cũng như những phản ánh thực trạng từ cơ sở, mong được gửi về cho chúng tôi qua hộp thư email.
Quý vị cũng có thể xem lại nội dung này trên website nhândântv.
Vn. Xin.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.